Trước tình hình sóng biển lớn tiếp tục uy hiếp mạnh đến tuyến kè qua sân bay Tuy Hòa.
Ubnd tỉnh Phú Yên đã ra quyết định ban bố tình huống khẩn cấp xử lý sạt lở kè biển.
Thuộc tiểu dự án 2 đoạn từ Nam cầu Hùng Vương đến khu công nghiệp Hòa Hiệp.
Phú Yên quyết định cho phép áp dụng triển khai ngay việc xử lý khẩn cấp.
Theo quy định tại khoản 5 điều 2 Nghị định 12 của Chính phủ.
Với phạm vi xử lý khắc phục kè dài 600 m, đoạn từ Nam cầu Hùng Vương đến khu công nghiệp Hòa Hiệp 1.
Đang bị triều cường, sóng biển uy hiếp đánh vào chân kè gây xói lở sâu 6 m.
trước mắt tỉnh phú yên sẽ triển khai đổ gấp hai m khối đá tảng
Để mà kịp thời là bảo vệ được cái công trình. Thì khối lượng đến hiện nay là vừa kết hợp làm đường thi công, vừa kết hợp.
Tầm 2.000 khối. Trước mắt, tỉnh Phú Yên sẽ triển khai đổ gấp 2.000 mét khối đá tảng để ngăn triều cường, sóng biển uy hiếp các công trình bên trong.
Và phương tiện qua lại, trong đó có cảng hàng không Tuy Hòa, cắm biển báo hạn chế tải trọng.
Tốc độ, không để người không có trách nhiệm vào khu vực sạt lở.
Bố trí lực lượng canh gác, theo dõi chặt chẽ diễn biến sạt lở.
Theo Ban Quản lý Đầu tư xây dựng các công trình tỉnh Phú Yên.
Sau bão số 5 và số 6 vừa qua, dọ đá gia cố chân kè được thi công trước đó.
Bị sóng biển đánh vỡ, cuốn trôi.